Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Công an huyện Đức Thọ.
Vừa phát hiện bắt quả tang đối tượng Hoàng Thị Thanh Xuân, trú tại thị trấn Đức Thọ, huyện Đức Thọ.
Về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 2.600 viên hồng phiến.
Sáng ngày 6 tháng 1, tại khu vực cổng trường mầm non thị trấn Đức Thọ, lực lượng công an bắt quả tang Xuân.
Đang có hành vi tàng trữ 2 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, tiến hành khám xét chỗ ở của đối tượng.
Thu giữ thêm 600 viên ma túy tổng hợp. Bước đầu Xuân đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Được biết, đối tượng đã từng có hai tiền án, trong đó có một tiền án cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ chế tạo, tàng trữ, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí quân dụng, Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam ba đối tượng gồm Nguyễn Tấn Thành, Nguyễn Minh Khang và Nguyễn Việt Hoàng.
Để điều tra làm rõ. Trước đó vào ngày 14 tháng 12 năm 2022, lực lượng công an phát hiện một lô hàng đạn trì.
Gửi qua đường biêu điện từ Thái Nguyên chuyển vào Đồng Nai và giao hàng tại huyện Tân Phú nên đã bố trí lực lượng.
Bắt giữ đối tượng Thành, khám xét nơi ở của đối tượng thu giữ thêm 9 khẩu súng, 100 viên đạn trì, đạn thể thao.
Bước đầu Thành khai nhận thuê căn nhà tại xã Tà Lài, huyện Tân Phú để thực hiện hành vi chế tạo buôn bán súng.
Khi chế tạo thành công, Thành đem hai khẩu súng hoàn thiện bán cho các đối tượng Khang và Hoàng với giá từ 1 triệu 500 nghìn đồng.
Đến 3 triệu đồng. Kết quả giám định những khẩu súng đã lắp ráp thủ công hoàn thiện của Thành có tính năng tác dụng tương tự như vũ khí quân dụng.
Ngày hôm nay, Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp đối với Ngô Thanh Khiêm, Lê Minh Nhật và Trần Thị Kim Nhung để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó anh Ngô Quý Sang và Huỳnh Cảnh Kỳ ngồi uống cà phê với Trần Thị Kim Nhung.
Thấy anh Sang sử dụng điện thoại iPhone 11 nên Nhung đã nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Đối tượng đã gọi điện báo cho Khiêm và Nhật để gian cảnh cướp điện thoại.
Sau đó Nhung nhờ anh Sang trở về nhà.
Khi đến trước nhà số 75 đường 120 xã Tân Thạnh Đông thì Nhật và Khiêm dùng dao khống chế anh Sang cướp điện thoại.
Sau đó ba đối tượng mang bán được 7 triệu 200 nghìn đồng chia nhau tiêu xài.
Với hành vi hiếp dâm và cướp tài sản, Nguyễn Văn Hà, trú tại thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Vừa bị công an thị xã Trân Thành, tỉnh Bình Phước tiến hành khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Năm 2019, Hà đến tỉnh Bình Phước làm thuê và sống chung như vợ.
Vợ chồng với một phụ nữ, tuy nhiên giữa hai người xảy ra mâu thuẫn nên đã không còn chung sống với nhau.
Ngày 1 tháng 1, sau khi nhậu say, Hà tìm đến chỗ ở của mẹ bạn gái nhờ bà khuyên nhủ con gái trở về.
Tuy nhiên, đối tượng đã nảy sinh ý định quan hệ tình dục với mẹ của bạn gái.
Đối tượng đã lấy một chiếc đũa đâm vào cổ nạn nhân và thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sau đó lấy điện thoại của nạn nhân rồi bỏ trốn đến tỉnh Đắk Lắc.
Đến ngày 2 tháng 1, Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt được Hà tại một quán cà phê ở đường Lê Duẩn, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long cho biết vừa bắt giữ thêm hai đối tượng gồm Mộc Chí Hiếu và Lê Văn Khoa.
Theo quyết định truy nã có liên quan đến vụ gây dối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn phường 5, thành phố Vĩnh Long.
Trước đó vào ngày 23 tháng 10 năm 2022, công.
Thành phố Vĩnh Long nhận được tin báo có hai nhóm đối tượng mang theo hung khí đánh nhau tại khu dân cư Minh Linh thuộc khóm 6 phường 5.
Cơ quan công an đã bắt giữ một số đối tượng và tạm giữ nhiều hung khí.
Đến thời điểm này, Công an tp Vĩnh Long cho biết đã khởi tố và bắt tạm giam 29 bị can.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vĩnh Long kêu gọi các đối tượng có liên quan đến vụ việc trên.
Sớm đến cơ quan công an trình báo để phục vụ công tác điều tra.
Đối với các trường hợp lẩn trốn không hợp tác sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.